Ông Lê Thanh Hải bị cách chức nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2010-2015. Nguyên nhân là trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông phải chịu trách nhiệm chính về những vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ và Thường trực Thành ủy.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Đối với việc lãnh đạo, chỉ đạo đầu tư khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Ông cũng bị xác định vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc của thành ủy.
Trực tiếp kết luận nhiều vấn đề thuộc thẩm quyền của Ban Thường vụ Thành ủy.
Với cương vị là Phó Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một.
Ông chịu trách nhiệm chính về các vi phạm của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trực tiếp ký một số văn bản không đúng với chủ trương của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Và quy định của Luật Ngân sách năm 2002, Luật xây dựng năm 2003.
Trong 15 năm làm Chủ tịch Ủy ban nhân dân rồi là Bí thư Thành ủy.
Ông Lê Thanh Hải có hàng loạt chỉ đạo làm khu đô thị mới Thủ Thiêm biến dạng.
Ông Lê Thanh Hải hiện 74 tuổi, giữ chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Từ năm 2001 đến năm 2006.
Sau khi được bầu làm Ủy viên Bộ Chính trị.
Ông được phân công giữ chức Bí thư Thành ủy Tp Hcm trong suốt 10 năm.
Từ năm 2006 đến năm hai nghìn mười.
Thời kỳ ông Hải là lãnh đạo cao nhất của Ủy ban nhân dân thành phố.
Và Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng là lúc dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Quận 2 bắt đầu được triển khai.
Ông Hải đã ký nhiều công văn chỉ đạo liên quan việc quy hoạch.
Xây dựng khu đô thị được kỳ vọng hiện đại nhất Đông Nam Á.
Sau hàng chục năm, hôm 8 tháng 1 năm 2020.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương xác định ông Lê Thanh Hải.
Và hàng loạt cán bộ chủ chốt của Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm.
Nhiệm kỳ 2010-2015.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Nhiệm kỳ 2011.
Có sai phạm trong quá trình thực hiện.
Dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Trong quyết định 367 năm 1996.
Thủ tướng phê duyệt quy hoạch xây dựng khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Quy mô 930 ha, gồm khu đô thị mới 770 ha.
Và khu tái định cư 160 ha.
Nằm giáp danh thuộc địa bàn phường An Khánh, An Lợi Đông.
Bình An, Bình Khánh và Thủ Thiêm.
Tuy nhiên, theo kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Trước khi quyết định của Thủ tướng ban hành.
Thành phố Hồ Chí Minh đã giao 23,3 hectare đất ở phường Bình An cho 5 doanh nghiệp.
Đầu tư dự án kinh doanh nhà ở, khu vui chơi, giải trí thương mại.
So với quy hoạch được phê duyệt.
Diện tích khu đô thị mới Thủ Thiêm đã giảm 26,3 ha.
Bao gồm 3 hectare mặt nước.
Để bù vào phần hụt này, ngày 16 tháng 9 năm 1998.
Theo yêu cầu của Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Kiến trúc sư trưởng thành phố phê duyệt quy hoạch 1/2000.
Có nội dung bổ sung danh quy hoạch khoảng 4,3 hectare đất phía Bắc.
Thuộc một phần khu phố 1 phường Bình An.
Thị trường đất quận 2.
Bắt đầu bát nháo.
Theo đề nghị của Ủy ban nhân dân thành phố.
Ngày 22 tháng 2 năm 2002.
Phó Thủ tướng Nguyễn Công Tạn có công văn.
Cho thu hồi 930 ha.
Thuộc các phường An Khánh, Bình An, Bình Khánh, An Lợi Đông và Thủ Thiêm.
Lúc này đã đổi thành quận 2.
Để chuẩn bị cho việc xây dựng khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Công văn nêu rõ.
Việc triển khai phải phù hợp với quyết định 367 Thủ tướng phê duyệt.
Ngày 6 tháng 3 năm 2002.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Vũ Hùng Việt ký công văn yêu cầu các sở ngành xác định địa điểm.
Diện tích và danh giao đất của 930 ha.
Bao gồm 770 ha xây dựng khu đô thị mới.
Và 160 ha xây dựng khu tái định cư.
Trong đó nêu.
Nếu thiếu đất, cho phép điều chỉnh diện tích các dự án trên địa bàn quận 2.
Để đảm bảo đủ diện tích theo phê duyệt của chính phủ.
Nửa tháng sau.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Thanh Hải.
Yêu cầu điều chỉnh diện tích khu đô thị mới.
Giao kiến trúc sư trưởng thành phố.
Giám đốc Sở Địa chính Nhà đất.
Cắm mốc đủ 770 ha đất.
Theo giải pháp bổ sung hơn 40 hectare của khu tái định cư Bình Khánh.
Rà soát lại quỹ đất trên địa bàn quận 2.
Đề xuất phạm vi giao đủ 160 ha tái định cư.
Sau đó để có đủ đất bù vào khu tái định cư.
Ông Hải tiếp tục yêu cầu rà soát lại quỹ đất trên địa bàn quận 2.
Thu hồi đất của các dự án chậm triển khai.
Không nhất thiết tại một địa điểm.
thực tế chỉ có khoảng mười hai mươi ha
Đến 20 hectare giáp danh khu đô thị mới.
Từ chỉ đạo này của ông Hải.
Khu tái định cư Thủ Thiêm đã được chuyển ra xa.
Và chia thành 6 địa điểm.
Tại các phường Bình Khánh, An Phú, An Khánh.
Thạnh Mỹ Lợi, Cát Lái.
Trong đó khoảng 50 hectare ở phường Cát Lái.
Giáp tỉnh Đồng Nai.
Cách khu đô thị mới đến 15 km.
Hơn 3 năm sau, tháng 12 năm 2005.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Văn Đua.
Ký quyết định 6565.
Phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chung khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Tỷ lệ 1 trên 5.000 với các nội dung.
Diện tích quy mô trung tâm là 737 ha.
Trong đó khu đô thị mới là 657 ha.
Khu đô thị chỉnh trang là 80 ha.
Tổng số dân định cư là 130.000 người.
Tại điều 2 của quyết định có nội dung thay thế quyết định 367.
Ngày 4 tháng 6 năm 1996 của Thủ tướng.
Quyết định 6565 đã đẻ ra khu đô thị chỉnh trang.
Mà thực tế 80 hectare đất thuộc 160 hectare đất tái định cư.
Đã được thành phố giao cho.
Doanh nghiệp làm dự án.
Từ quyết định này, trung tâm khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Được chia làm 5 khu vực chính.
Gồm khu lõi trung tâm hành chính.
Khu đa chức năng đại lộ Đông Tây.
Khu dân cư phía Bắc, khu dân cư phía Đông.
Khu lâm viên sinh thái phía Nam.
Trong kết luận 1483 ban hành ngày 4 tháng 9 năm 2018.
Thanh tra Chính phủ xác định có 51 dự án nhà ở.
Văn phòng, khu vui chơi giải trí, công trình công cộng.
Với tổng diện tích khoảng 144,6 hectare trên đất tái định cư.
Chủ trương này của thành phố còn có nhiều vi phạm.
Như giao đất không qua đấu giá.
Giao đất không đúng với giấy phép kinh doanh.
Không đúng thẩm quyền.
Không có quy hoạch chi tiết, 1 trên 2.000 được duyệt.
Chưa ký hợp đồng thuê đất vẫn cho phép sử dụng.
Chưa kể các dự án này khi triển khai đã lấn sông.
Xây dựng công trình sai quy hoạch.
Vượt số tầng, tính toán tiền sử dụng đất sai.
Thanh tra Chính phủ cho rằng.
Các sai phạm của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phá vỡ quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Được Thủ tướng phê duyệt.
Thể hiện sự buông lỏng quản lý, sử dụng đất.
Đây là nguyên nhân khiến cuộc sống của nhiều người dân.
Bị ảnh hưởng, khiếu nại kéo dài.
Việc xây dựng khu đô thị mới Thủ Thiêm bị đình trệ.
Theo Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ông Lê Thanh Hải là người chịu trách nhiệm chính.
Về những vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Ông Lê Hoàng Quân, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Thành ủy.
Và chịu trách nhiệm chính về những vi phạm, khuyết điểm.
Của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tp hcm.
Ông Nguyễn Văn Đua, nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Bà Nguyễn Thị Hồng, ông Lê Văn Khoa.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Vũ Hùng Việt, nguyên thành ủy viên.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm, khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Thành ủy.
Của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố.
Và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện.
Chức trách nhiệm vụ được phân công.
Hành vi của ông Hải và những cựu lãnh đạo thành phố.
Được cho là gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thiệt hại lớn tiền và tài sản của nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến phát triển kinh tế xã hội.
và đời sống của một bộ phận nhân dân thành phố.
Gây bức xúc trong xã hội.
Sau kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tp hcm cũng kiểm điểm các cá nhân này.
Gửi báo cáo ra Trung ương.
Vì có nhân sự thuộc Bộ Chính trị quản lý.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương sẽ họp.
Và báo cáo Bộ Chính trị.
Để có hay không hình thức kỷ luật.
Sau đó, Ban Chấp hành Trung ương bỏ phiếu quyết định.
Sau khi Bộ Chính trị có quyết định chính thức.
Tp hcm sẽ xử lý cụ thể về mặt đảng, chính quyền.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố.
Đã tổ chức kiểm điểm cán bộ.
Do Ủy ban nhân dân quản lý.
Sau kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc này.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.